các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau tiệm game này có một số chòi hoang, các đối tượng trong băng nhóm sử dụng là điểm phê ma túy đá. Mỗi lần trộm khoảng được trung bình là mỗi người khoảng 1 triệu mấy, 2 triệu. Tiền đó đem vào để bắn cá và ăn uống tiêu xài. Sau một thời gian mai phục, ngày 30 tháng 7, các trinh sát công an quận Thủ Đức kết hợp với công an phường Tam Bình và phường Trường Thọ bất ngờ đột kích hai ngôi nhà trên đường Tam Bình, phường Tam Phú, quận Thủ Đức, bắt quả tang nhiều đối tượng đang sử dụng ma túy, thu giữ lượng lớn tang vật là máy bắn cá, dụng cụ sử dụng ma túy đá, hung khí, giấy tờ giả, biển số xe máy, các dụng cụ sử dụng để trộm cắp và rã xe máy trộm cắp được.
Vào cái ngày 30 tháng 7 năm 2015, đơn vị đã tập trung toàn bộ lực lượng kết hợp với công an các phường là triệt phá chuyên án 715T. Chúng tôi đã bắt khẩn cấp 5 đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản. Thì hầu hết là các đối tượng này đều đang độ tuổi thanh thiếu niên. Phương thức của các đối tượng là hàng ngày chia nhau đi trộm cắp tài sản ở các cái khu vực dân cư và địa bàn các quận giáp ranh.
chỉ riêng từ tháng sáu năm hai nghìn mười năm đến nay

Băng nhóm này đã thực hiện gần 10 vụ đột nhập nhà dân, trộm cắp nhiều tài sản giá trị. Công an quận Thủ Đức đã bắt khẩn cấp, mời làm việc với tổng cộng 14 đối tượng. Đáng nói, trong số 14 đối tượng bị đưa về cơ quan công an, qua kiểm tra có 11 đối tượng có kết quả dương tính với ma túy. Hiện công an đang tiếp tục mở rộng điều tra.